Vâng, chương trình xin được tiếp tục với phần tư vấn của các vị chuyên gia.
Vâng, thưa hai vị khách mời.
Như vậy giáo sư Cảnh có nói về việc nhiều người chia sẻ cách là mách nhau sử dụng.
Khi mà người bệnh bị đột quỵ thì trích máu ở 10 đầu ngón tay ạ.
Và có thể là cả dái tai nữa.
Vậy theo hai vị chuyên gia thì cách làm này đúng hay sai?
Và việc sơ cứu như vậy có thể dẫn đến những cái hậu quả như thế nào nếu mà sai cách?
Theo quan điểm của tôi thì khi mà người bệnh đột quỵ thì cái chuyện trích máu 10 đầu ngón tay là không nên làm.
Lý do là người tôi mà là cái người đó chắc chắn nếu là bác sĩ thì chuyên ngành y học cổ truyền.
Thì mới dám coi như là châm 10 đầu ngón tay, nhưng mà châm cũng không châm tuyết nhiệt.
Châm 10 đầu ngón tay mà châm cho ra máu thì Đông y gọi là châm tiết nhiệt.
Chỉ dùng cho sốt cao co giật.
Chứ không phải dùng cho.
Đột quỵ nặng. Cho nên là cái này tôi đề nghị là không dùng.
Cùng lắm là người ta châm huyệt nhân trung.
Đó là một đứa trẻ sốt cao co giật.
Độ thì châm tiết nhiệt 10 đầu ngón tay.
Thì về đông y là khuyên lạc.
Về một người tai biến mạch máu não.
Nguy cơ đột quỵ não thì không rõ ràng việc này không được phép làm.
Vì làm nó gây nguy hiểm, càng đem người bệnh đến càng nguy hiểm hơn.
Để lại hậu quả là vì là.
Trong ngành y.
Thì chúng tôi thừa biết hiện nay.
Trong đột quỵ não thì có.
Cái nguyên nhân thì nhiều chứ hai vấn đề chính.
Một là tắc mạch não.
Máu không lưu thông được.
Hai là vỡ mạch não.
Thì tắc mạch não thì chiếm độ khoảng 80%.
Thì nếu anh châm mà đông y mà.
Châm mà châm tiết nhiệt 10 đầu ngón tay.
Đồng nghĩa với việc.
Anh giảm nguyên khí đi.
Mà giảm nguyên khí.
Bản chất nguyên khí là làm cho dòng máu chảy được.
Mà anh bây giờ là.
Coi như là.
Làm cho dòng máu không chảy được.
Thì vô hình dung anh làm cho bệnh nặng hơn.
Do đó là.
Cái việc này tôi đề nghị là không nên làm. Vâng.
Còn ví dụ như trường hợp.
Chỉ có 10% đến 20% là.
Có cái chảy máu não.
Thì cái này.
Nếu thông thường cũng không chẩn đoán được.
Mà phải chẩn đoán từ.
Phải bác sĩ chuyên khoa.
Ví dụ ở bệnh viện người ta chụp não.
Nhưng ở trong đông y.
Thì người thầy thuốc rất chuyên khoa.
Rất có kinh nghiệm.
Thì mới cấp cứu khoảng 20%.
Người ta chẩn đoán.
Đó là trường hợp.
Là trung phong.
Coi như là tạng phủ.
Vì trường hợp đó là.
Người bình thường.
Không phải việc của người bình thường.
Mà việc của các bác sĩ chuyên khoa.
Thì tôi nghĩ là không nên phổ biến để làm.
Tôi đề nghị.
Tuyệt đối không được làm thế.
Không được làm.
Chích 10 đầu ngón tay.
Còn cách làm như tôi vừa nói.
Như giáo sư Cường nói là.
Đưa người bệnh vào trong phòng ấm.
Rồi nằm nghiêng cái tư thế an toàn.
Rồi khai khiếu cho người bệnh.
Về trào ngược.
Rồi đờm dãi.
Người bệnh chạy ra.
Người ta không bị lắng đọng.
Vào trong phổi.
Tôi thở bình thường.
Đồng nghĩa với việc.
Sau đấy là gọi xe cấp cứu.
Để đưa bệnh viện gần nhất.
Đó là những việc chúng ta cần làm.
Phải cùng lắm châm cứu.
Thì châm huyệt nhân trung.
Cái việc quan trọng.
Và cứu sống người bệnh là tốt nhất.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Cảnh.